Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã xây dựng đề án nghiên cứu phát triển ứng dụng công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đồng thời đề xuất với Bộ Công Thương 6 sản phẩm ưu tiên phát triển trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nội dung đề án đã đưa ra mục tiêu xây dựng tập đoàn trở thành tập đoàn hàng đầu trong khu vực.
Phát triển bền vững, hiệu quả, ứng dụng các công nghệ số, công nghệ thông tin và công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Cho mọi hoạt động từ sản xuất, truyền tải, phân phối, kinh doanh, dịch vụ khách hàng, vận hành hệ thống điện và thị trường điện.
Và các đơn vị và xây dựng các tiêu chuẩn về cơ sở dữ liệu dùng chung, xây dựng hệ thống hạ tầng dữ liệu kết nối.
EVN sẽ lựa chọn công nghệ phù hợp với cơ sở hạ tầng hiện tại của đơn vị để triển khai thực hiện.
Từng bước đánh giá hiệu quả, nhân rộng trong từng khối, bảo đảm khả năng giao tiếp và kết nối với nhau.
Cũng như ứng dụng trong các lĩnh vực hoạt động khác.
Đẩy mạnh công tác nghiên cứu, ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ để phát triển các nguồn nhân lực trong thời kỳ mới.
Đẩy mạnh công tác bảo vệ môi trường.
EVN nói riêng và ngành điện nói chung phải tiên phong trong việc quy hoạch nguồn, lựa chọn công nghệ thân thiện môi trường.
Phù hợp với trình độ điều kiện của đất nước.
Tôi nhấn mạnh là phải phù hợp với điều kiện và trình độ của đất nước chúng ta hiện nay.
Với ngành điện lực để phát triển mạnh mẽ, phục vụ đắc lực cho mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Thì ứng dụng khoa học và công nghệ phải đi trước một bước.
Vì vậy ngành điện luôn tiên phong ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong quản lý, điều hành và mang lại những kết quả thiết thực.
Việc đưa các ứng dụng công nghệ trong lĩnh vực truyền tải điện, hoạt động sản xuất kinh doanh.
Năng lực quản lý vận hành hệ thống điện, chất lượng dịch vụ, chăm sóc khách hàng.
và các công tác phục vụ vận hành hệ thống điện, thị trường điện.
Để có thể đạt được hiệu quả, hơn hết chúng ta cần phải từng bước hoàn thành theo lộ trình.
Từ đó góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh của tập đoàn.
Cũng như mang đến nhiều tiện ích cho khách hàng sử dụng điện.